Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh đã làm nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Lào Cai liên tục giảm sâu.
Đặc biệt tại huyện Sapa, sáng nay nhiệt độ đo được ở mức rất thấp, chỉ 2,8 độ C.
Trước tình hình đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai đã cho học sinh nhiều trường trên địa bàn nghỉ học để bảo đảm an toàn cho sức khỏe.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai, đã có trên 28.300 học sinh ở các cấp phải nghỉ học tránh rét.
Do nhiệt độ ở khu vực này xuống thấp, giao động từ 2 đến 7 độ C.
Trong đó số học sinh mầm non phải nghỉ học chiếm đa số.
Cùng với đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai cũng đã chỉ đạo những trường học có học sinh đi học.
Phải tăng cường các biện pháp giữ ấm cho học sinh như chủ động bố trí các lò sưởi điện trong phòng học.
Đóng kín các cửa sổ nhằm che chắn gió.
Học sinh được nghỉ học nhưng các nhà trường vẫn tổ chức đón nhận, trông giữ trẻ khi gia đình có yêu cầu.
Học sinh tự học ở nhà thì nhà trường cần phối hợp chặt chẽ với gia đình học sinh để quản lý.
Duy trì các hoạt động chuyên môn khi thời tiết ấm lên và tổ chức dạy học trở lại.